Tình hình Nga và Ukraine đã trở nên vô cùng căng thẳng sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tại hai nước Cộng hòa tự xưng Donetsk và Lugansk ở miền đông Ukraine.
Cuộc tấn công của Nga vào các cơ sở hạ tầng quân sự của Ukraine xảy ra trên khắp đất nước và các đoàn xe quân sự của Nga tiến vào từ nhiều hướng.
Và sau đây là những diễn biến chính trong ngày đầu Nga phát động chiến dịch quân sự tại đông Ukraine.
Преимущественно. 5 giờ 55 phút sáng ngày 24 tháng 2 giờ Moscow, Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo về chiến dịch quân sự đặc biệt ở khu vực Donbass, miền đông Ukraine.
Những tiếng nổ lớn xuất hiện ở thủ đô Kiev, vùng Donetsk, miền đông Ukraine. Ít nhất.
137 binh sĩ nước này đã thiệt mạng và 316 binh sĩ khác bị thương kể từ khi chiến dịch quân sự của Nga bắt đầu.
Tổng thống Ukraine đã ban bố thiết quân luật.
Tình trạng của quân đội tạm thời nắm quyền.
Sắc lệnh tổng động viên huy động toàn bộ lực lượng quân đội trong vòng 90 ngày cũng được đưa ra.
Còi báo động khẩn đã vang lên khắp nơi tại Ukraine.
Người dân Ukraine tìm cách di tản.
Về phía Nga, Bộ Quốc phòng nước này xác nhận một chiến đấu cơ Sukhoi Su-25 đã rơi khi đang tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt do lỗi của phi công.
Và phi công này đã phóng ra khỏi máy bay an toàn.
Hàng loạt quốc gia đưa ra phản ứng.
Đồng thời, các lệnh trừng phạt nhằm vào Nga được áp dụng.